Thưa quý vị, dù đã gần 2 ngày trôi qua, nhưng có lẽ vụ việc bé trai tử vong thương tâm.
Do bị bỏ quên trên xe ô tô ở Thái Bình vẫn khiến dư luận không khỏi xót xa.
Sau khi vụ việc xảy ra, Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình đã tổ chức đoàn công tác đến thăm hỏi gia đình cháu bé xấu số.
Đoàn công tác của tỉnh do đồng chí Phạm Văn Nghiêm, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh dẫn đầu.
Cùng đi có lãnh đạo Sở Lao động Thương binh và Xã hội, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Thái Bình, Hội Chữ thập đỏ tỉnh.
Tại nhà tang lễ thành phố nằm trên địa bàn phường Trần Lãm, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh ân cần thăm hỏi.
Chia sẻ những mất mát to lớn của gia đình đang phải trải qua.
Đồng chí cảm thông với gia cảnh hết sức khó khăn hiện nay của gia đình.
Khi mẹ đẻ đã ly hôn, hiện đang làm việc tại Đài Loan, Trung Quốc.
Suốt quãng thời gian qua, bà ngoại quê thành phố Nam Định là người trực tiếp sang tỉnh Thái Bình.
Thuê nhà trọ ở huyện Vũ Thư để nuôi dưỡng chăm sóc cháu bé.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình mong muốn gia đình sớm vượt qua nỗi đau, ổn định cuộc sống.
Về phía chính quyền địa phương sẽ tiếp tục chỉ đạo cơ quan chức năng điều tra.
làm rõ nguyên nhân xảy ra sự việc, trách nhiệm của tổ chức, cá nhân liên quan đến cái chết thương tâm này.
Đồng chí đề nghị các cơ quan đơn vị có liên quan tiếp tục có những việc làm cụ thể.
Thiết thực quan tâm, hỗ trợ, bù đắp những khó khăn, mất mát hiện nay của gia đình.
Được biết, tỉnh Thái Bình đã hỗ trợ gia đình cháu bé thiệt mạng 20 triệu đồng.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Thái Bình hỗ trợ 5 triệu đồng.
Hội Chữ thập đỏ tỉnh hỗ trợ 5 triệu đồng.
Ủy ban nhân dân thành phố Thái Bình hỗ trợ 5 triệu đồng.
Như đã đưa tin trước đó, 6 giờ 20 phút ngày 29 tháng 5.
Bé TGH ở xã Minh Quang lên ô tô 29 chỗ đến trường mầm non Hồng Nhung cơ sở 2.
Ở xã Phú Xuân, thành phố Thái Bình.
Trên xe có 10 học sinh và cô giáo đang làm nhiệm vụ đưa đón.
Quãng đường từ nhà đến trường khoảng 5.
Km. Khi tới trường, tài xế mở cửa cho học sinh và cô giáo tự đi vào lớp.
Sau đó, lái xe đỗ ở cổng trường rồi ra về.
Tại lớp học, giáo viên chụp ảnh điểm danh học sinh.
Rồi gửi lên phần mềm của nhà trường để theo dõi.
Thì phát hiện vắng hát nhưng không thông báo cho gia đình.
7 giờ cùng ngày, người cậu đến trường đón cháu, được cô giáo thông báo bé nghỉ học.
Theo một phụ huynh có con học cùng cháu Hát kể lại.
Anh ấy chạy đến ô tô đỗ ở cổng trường cùng cô giáo.
Người dân phá cửa tìm thấy cháu trên xe.
Lúc này, bé đã nguy kịch do ở trong ô tô gần 11 tiếng.
Đại diện Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình cho biết, bé tử vong trước khi vào viện.
Sau khi công an hoàn tất khám nghiệm.
Thi thể cháu bé được đưa đến nhà tang lễ thành phố Thái Bình.
Sự việc đau lòng xảy ra vào lúc 6 giờ 20 phút ngày 29 tháng 5.
Lái xe NVL và cô giáo PQA có nhiệm vụ đón trẻ mầm non.
Từ nhà đến trường mầm non Hồng Nhung cơ sở 2.
Địa chỉ tại xã Phú Xuân, thành phố Thái Bình.
Bé TGH sinh năm 2019, trú tại xã Minh Khai, huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Được đón lên xe đi cùng các bạn.
Đến 17 giờ cùng ngày, người thân của bé Hát đến đón, không thấy bé.
Nên đã báo cho nhà trường.
Mọi người tổ chức tìm kiếm, phát hiện Hát vẫn ở trên xe đưa đón học sinh.
Đỗ ngoài cổng trường.
Ngay sau đó bé được đưa tới Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình cấp cứu.
Nhưng đã tử vong.
Bà DTH, bà ngoại của cháu, đau đớn khóc nghẹn trước sự ra đi của cháu trai.
Bà Hát cho biết, hôm 29 tháng 5 là ngày cháu đến trường để tham gia lễ tổng kết cuối năm.
Nên xe ô tô chỉ đón đến trường, còn khi về là gia đình đón.
Cũng theo bà Hát, do khoảng cách từ nhà đến trường xa hơn.
Nên hơn 2 năm nay, gia đình đều đăng ký cho cháu Hát đến trường bằng ô tô.
Tuy nhiên, đây là lần đầu tiên cháu bị bỏ quên và cũng là lần cuối cùng bà được gặp Hát.
Bà nghẹn ngào kể lại, vào sáng 29 tháng 5.
Bà là người trực tiếp đưa cháu lên xe lúc 6 giờ 20 phút.
Khi lên xe, cháu Hát ngồi sau ghế lái, sức khỏe bình thường.
Bà Hát cho hay, nhiều năm qua, cháu ngoại luôn ngồi sau ghế lái.
Theo chị T, một người thân của cháu Hát cho biết, cháu Hát rất ngoan ngoãn, tự lập từ nhỏ.
Chị chia sẻ, nhận được tin cháu Hát nhập viện trong tình trạng nguy kịch.
Lúc đó chị không nghĩ đó là sự thật, bởi bình thường cháu rất khỏe mạnh.
Theo chia sẻ của bà ngoại cháu Hát, khoảng 17 h chiều 30 tháng 5.
Mẹ cháu Hát sẽ từ nước ngoài về quê nhà để lo hậu sự cho con.
Cháu Hát có hoàn cảnh đáng thương, bố mẹ ly hôn, mẹ đi xuất khẩu lao động ở Đài Loan.
Hát ở với ông bà ngoại và cậu.
Cháu bé vốn ngoan ngoãn, lanh lợi, khỏe mạnh.
Liên quan đến vụ cháu bé tử vong vì bị bỏ quên trên xe đưa đón ở Thái Bình.
Ông Nguyễn Khắc Thận, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Thái Bình.
Đã đề nghị công an tỉnh chỉ đạo công an thành phố khẩn trương điều tra làm rõ vụ việc.
Khởi tố vụ án trong tối 29 tháng 5.
Ubnd tp phối hợp với lực lượng chức năng làm rõ trách nhiệm của nhà trường.
Quy chế đưa đón học sinh và giấy phép hoạt động của nhà trường.
Ông đã yêu cầu Văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh sớm ban hành văn bản chấn chỉnh hoạt động của các trường mầm non.
Và việc đưa đón trẻ, bảo đảm môi trường an toàn khi trẻ đến trường.
Về vụ việc này, tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường.
Ủy viên Ban chấp hành Hội Bảo vệ quyền trẻ em Việt Nam, trưởng văn phòng luật sư chính pháp cho rằng.
Hành vi bỏ quên trẻ mầm non trên xe dẫn đến cháu bé tử vong là hành vi nguy hiểm, tắc trách, gây bức xúc dư luận.
Theo luật sư Cường, trong vụ việc này, xác định nguyên nhân cháu bé tử vong và xác định trách nhiệm của tổ chức cá nhân.
Trong việc đưa đón cháu bé là những vấn đề quan trọng để truy cứu trách nhiệm pháp lý.
Đồng thời là cơ sở để người gây thiệt hại phải bồi thường thiệt hại theo quy định của pháp luật.
Luật sư Cường cho biết, cơ quan điều tra sẽ làm rõ hoạt động của trường mầm non này có giấy phép hay không.
Có tuân thủ các quy định của pháp luật về việc đảm bảo an toàn trong quá trình đưa đón học sinh hay không.
Sẽ làm rõ trách nhiệm của kíp trực, những người đưa đón, quản lý giáo dục cháu bé vào thời điểm sự việc xảy ra.
Làm rõ việc đưa đón học sinh do nhà trường tổ chức hay thuê đơn vị dịch vụ.
Và sẽ làm rõ quy trình đưa đón học sinh được quy định và tổ chức thực hiện như thế nào.
Trách nhiệm đón và trả học sinh trong ngày hôm đó thuộc về những cá nhân nào?
Cùng với đó, người lái xe, phụ xe, giáo viên quản lý lớp có trách nhiệm như thế nào đối với việc đưa đón học sinh này?
Ngoài ra cũng cần làm rõ nguyên nhân cháu bé tử vong là gì, có phải là suy kiệt khi bị bỏ quên trên xe hay không.
Cũng theo luật sư Cường, Điều 128 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017, đã quy định rất rõ về tội vô ý làm chết người.
Theo đó, người nào vô ý làm chết người thì bị phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc phạt tù từ 1 năm đến 5 năm.
Phạm tội làm chết hai người trở lên thì bị phạt tù từ 3 năm đến 10 năm.
Trước đây đã từng có những vụ việc bỏ quên cháu bé trên xe dẫn đến học sinh tử vong, gây bức xúc cho dư luận xã hội.
Sự việc lại tiếp tục xảy ra khiến nhiều phụ huynh bất an và xã hội bức xúc bởi việc thiếu trách nhiệm của một số người lớn.
Luật sư Cường nhấn mạnh, bảo vệ trẻ em không chỉ là trách nhiệm của các bậc phụ huynh, làm cha làm mẹ, của thầy cô giáo, mà là trách nhiệm của tất cả chúng ta.
Đặc biệt là những người đưa đón chăm sóc học sinh, cần xử lý nghiêm đối với các hành vi vi phạm.
Đồng thời làm rõ nguyên nhân và tăng cường công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật, tăng cường các hoạt động thanh tra kiểm tra.
Để kịp thời phát hiện ra những lỗi trong quy trình, đổi về phương tiện hoặc trách nhiệm trong việc tổ chức thực hiện việc đưa đón học sinh.
Trước sự việc đau lòng xảy ra tại trường mầm non Hồng Nhung 2, người dân bỗng đặt ra nhiều câu hỏi về ngôi trường này cũng như việc đưa đón trẻ của trường liệu có đảm bảo hay không.
Trả lời về những thắc mắc đó, Phòng Giáo dục và Đào tạo thành phố Thái Bình cho biết, trường mầm non Hồng Nhung 2 có đầy đủ giấy phép hoạt động. Về việc đưa đón học sinh, trường cũng có quy chế hoạt động.
Sau một ngày xảy ra sự việc, sáng 30 tháng 5, mọi hoạt động tại trường mầm non Hồng Nhung 2 vẫn diễn ra bình thường.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thái Bình trong sáng cùng ngày cũng đã có báo cáo Bộ Giáo dục và Đào tạo về việc trẻ em mầm non tử vong trên xe đưa đón học sinh.
Theo nội dung báo cáo, trường mầm non Hồng Nhung 2 là trường tư thục được thành lập vào năm 2022 do Ủy ban Nhân dân thành phố quyết định thành lập.
Phòng Giáo dục và Đào tạo thành phố cấp phép hoạt động. Trường có 12 lớp với 272 trẻ.
Giáo viên phụ trách lớp có học sinh tử vong gồm cô DTN sinh năm 1998, trình độ đào tạo cao đẳng sư phạm mầm non và cô NTP sinh năm 1966, trình độ đào tạo đại học sư phạm mầm non.
Nhân viên đưa đón học sinh là cô PQA, trình độ đào tạo trung cấp dược. Lái xe đưa đón học sinh là ông NVL, đưa đón học sinh từ ngày 22 tháng 5 năm 2024. Ông L là.
mầm non hồng nhung hai có đầy đủ giới phép hoạt động
Thành phố Thái Bình thông tin thêm, trường mầm non Hồng Nhung 2 có đầy đủ giấy phép hoạt động. Hiện tại trường vẫn hoạt động bình thường, về trách nhiệm khi để xảy ra vụ việc sẽ phải chờ cơ quan chức năng điều tra.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo đã trực tiếp làm việc với lãnh đạo thành phố Thái Bình.
Phối hợp chỉ đạo Phòng Giáo dục và Đào tạo thành phố, chính quyền xã Phú Xuân, các cơ quan đơn vị kịp thời thăm hỏi, chia sẻ, động viên, hỗ trợ gia đình trẻ bị nạn.
Phối hợp với các đơn vị chức năng làm rõ nguyên nhân, xem xét trách nhiệm tập thể, cá nhân liên quan, nhất là công tác kiểm tra, giám sát hoạt động của các trường mầm non.
Sở chỉ đạo chấn chỉnh công tác bảo đảm an toàn trường học, trong đó có công tác đưa đón trẻ bằng phương tiện xe ô tô.
Chỉ đạo trường mầm non Hồng Nhung 2 làm tốt công tác ổn định tâm lý cho phụ huynh, giáo viên để nhà trường hoạt động bình thường, không để ảnh hưởng đến các học sinh khác. Những thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình.
Chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.